Hồi 16 giờ chiều nay, tâm bão cách đất liền các tỉnh Nghệ An, Quảng Trị khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6 và giật cấp 8 trở lên là khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Từ sáng sớm đến trưa mai ngày 30 tháng 8 đi vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình.
Với sức gió mạnh cấp 8 tới cấp 9, giật cấp 11, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày 30 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,0 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Trung Lào.
Từ đêm nay 29 tháng 8 ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Từ nay đến 31 tháng 8 ở các tỉnh Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Từ ngày mai đến ngày hai tháng 9 ở Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ nay đến ngày 1 tháng 9 ở Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa mưa to, Bắc Tây Nguyên mưa rất to.